Ba đối tượng là Nguyễn Đức Tài, Nguyễn Văn Quân và Phan Vũ Bảo vừa bị công an Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Ba đối tượng này đã sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định do mâu thuẫn cá nhân với nhóm đối tượng Võ Đăng Khoa và Trần Tân Trí cùng chú tại thị trấn Long Thành.
Nên các đối tượng hẹn nhau ra khu vực công viên vườn dầu ở khu Phước Hải, thị trấn Long Thành để đánh nhau.
Khi đi, các đối tượng trong hai băng nhóm đều sử dụng hung khí như dao tự chế để đánh nhau.
Tại đây các đối tượng đã tham gia hỗn chiến, sau đó nhóm của Tài bỏ chạy để lại một xe máy thì bị nhóm của đối tượng Khoa đập phá gây hư hỏng nặng.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Long Thành đã triển khai lực lượng đến hiện trường xác minh vụ việc.
Kịp thời truy bắt các đối tượng liên quan trong hai băng nhóm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi lập nhóm mạng xã hội.
Để làm trung gian kết nối, Nguyễn Văn Luân, 35 tuổi, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Đã môi giới cho nhiều khách mua dâm Sugar Baby với giá từ 12 cho tới 20 triệu đồng một tháng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Luân về hành vi môi giới mại dâm.
Trong các hội nhóm trên Facebook có tên Sugar Baby, Sugar Daddy Bắc Ninh.
Hay Nơi tình yêu thăng hoa trên Telegram do Luân lập ra có hơn 200 Sugar Baby.
Với độ tuổi từ 16 đến 29 tuổi ở 32 tỉnh thành trên toàn quốc.
Các khách mua dâm muốn liên hệ với Sugar Baby thì phải trả 2 triệu đồng mỗi lần cho Luân.
Để Luân gửi các thông tin như hình ảnh, chiều cao, cân nặng, số đo ba vòng, tuổi và nghề nghiệp.
Sau đó Luân sẽ cho số điện thoại của Sugar Baby để hai bên tự thỏa thuận giá.
giao động từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng cho Sugar Mami.
Và sau khi hai bên đồng ý thỏa thuận, Sugar Baby sẽ trả cho Luân 2 triệu tiền môi giới.
Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng.
Đào Văn Đáng, 39 tuổi, quê tại tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp công tác nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Trịnh Thị Thu.
Tuổi, trú tỉnh Đồng Nai, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu phố 3A.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, thu giữ 5 gói ma túy, một cân tiểu ly, hai điện thoại di động và một xe máy.
Qua đấu tranh, Thu khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp. Số ma túy cơ quan công.
An thu giữ, thu mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh về chia nhỏ để sử dụng.
Và bán cho bạn nghiện thì bị bắt. Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành khám xét nơi ở của Thu tại.
Thị xã Tân Uyên, phát hiện Đáng đang có mặt tại đây. Thấy công an, Đáng mang ba bao thư bên trong có.
Năm gói ma túy đá ném qua cửa sổ nhưng lực lượng công an đã kịp thời thu giữ. Hiện công an đang tạm.
Giữ Thu và Đáng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàn trữ trái phép chất ma túy.
Hiện nay nhiều hộ gia đình có vị trí nhà mặt phố đã tận dụng nhà ở để kết hợp kinh doanh buôn bán.
Tuy nhiên, nhiều hộ chưa chú trọng đúng mức công tác phòng cháy chữa cháy.
Tiềm ẩn nguy cơ rủi ro khiến cho tình hình cháy nổ có thể xảy ra.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Với đặc điểm chính, các nhà mặt phố là nhà ống, chỉ có lối thoát duy nhất là cửa chính ở tầng trệt.
Nhiều nhà ở có diện tích nhỏ hẹp, hàng hóa được sắp xếp thiếu ngăn nắp, nhưng vì để phòng trộm cắp.
Đã hàng kính ban công bằng thép kiên cố hay còn gọi là chuồng cọp, sau đó cải tạo lại vừa để ở.
vừa dùng để chứa hàng hóa phục vụ kinh doanh buôn bán. Trong đó có nhiều thứ dễ bắt lửa như ni lông.
Thùng cắt tông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy cao và che chắn lối đi, đường thoát hiểm và lối lên cầu.
Thang, việc sắp xếp hàng hóa chưa đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy, hàng hóa để gần các thiết.
Bị điện hoặc để gần vị trí thờ cúng, hệ thống điện đã cũ không đảm bảo an toàn, dễ gây cháy nổ.
Nhà tôi cũng có diện tích rộng, tiện dụng để kinh doanh tạp hóa cũng lâu rồi. Tạp hóa thì các anh.
Cũng thấy rồi đó, hàng hóa thì rất là nhiều, ra là lúc mà sắp xếp này nọ.
Nó cũng chưa ổn thỏa, chưa được gọn gàng mấy. Hôm nay các anh đi kiểm tra thì có gì tôi sẽ khắc phục.
Em kinh doanh cái mặt hàng đồ thờ cúng này có những vật liệu dễ cháy, nhờ mấy anh xuống đã.
Tuyên truyền và nhắc nhở. Sau đây em cũng xin khắc phục là hạn chế.

Có những biện pháp như là bình chữa cháy hoặc là cái đường dẫn dây điện có thể gia cố thêm hoặc là làm.
Không có chấp nối gây hỏa hoạn hoặc là chập điện. Ngoài bày hàng hóa, nhiều hộ để biển quảng cáo.
Vật dụng cá nhân, che cửa thoát hiểm tầng 2, bày bán hàng hóa lấn chiếm lòng lề đường gây khó khăn cho.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khi có sự cố cháy nổ xảy ra. Không ít hộ chủ quan lơ là, chưa.
Trang bị các thiết bị phòng cháy chữa cháy hoặc có hộ trang bị bình chữa cháy nhưng lại để chưa đúng vị.
Trí, nếu xảy ra cháy nổ sẽ gây khó khăn cho công tác chữa cháy. Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với các hộ gia đình, nhà kết hợp sản xuất kinh doanh, đề nghị người dân, hộ gia đình kinh doanh.
Buôn bán nâng cao ý thức chủ động công tác phòng cháy chữa cháy như không sử dụng nhiều thiết bị.
Điện trong cùng một thời điểm, hàng hóa vận dụng sinh hoạt phải sắp xếp gọn gàng, không cản trở lối.
Thoát nạn khi xảy ra cháy. Không bố trí.
Hàng hóa, vật liệu dễ cháy nổ gần khu vực bếp đun, không dự trữ xăng dầu.
Khí đốt, khí dễ cháy nổ, chỉ đốt đèn, nến thắp hương khi có người lớn ở nhà trông coi. Mỗi gia
Đình nên tự dự kiến các tình huống thoát nạn, trang bị dụng cụ phương tiện chữa cháy tại chỗ để.
Xử lý các tình huống có cháy nổ xảy ra. Công an thị trấn cũng tuyên truyền bằng hình thức.
Phát tờ rơi kết hợp với đài phát thanh của thị trấn, tuyên truyền bằng loa phát thanh khu dân cư.
Và cho các hộ dân cam kết về phòng cháy cháy. Để phòng chống nguy cơ cháy nổ đối với các hộ.
Gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh, thời gian qua công an các huyện thành phố của tỉnh Đồng Nai.
Đã tăng cường phối hợp tuyên truyền hướng dẫn hộ kinh doanh các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là tuyên truyền vận động người dân mở thêm lối thoát nạn thứ hai, trang bị bình chữa cháy.
Cầm tay để phòng khi có hỏa hoạn xảy ra. Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vừa phẫu thuật thành.
Công trường hợp bệnh nhân có khối u xơ tử cung lớn nhất từ trước đến nay, nặng 5,5 kg.
Bệnh nhân 35 tuổi ngụ tỉnh Sóc Trăng đến bệnh viện khám bệnh do cảm thấy bụng to lên, căng cứng, đau.
Bụng. Kết quả siêu âm chụp cắt lớp vi tính ghi nhận u to vùng ổ bụng. Bệnh nhân được chỉ.
Định phẫu thuật bóc tách khối u. Sau khoảng 1 giờ, các bác sĩ đã lấy khối u nặng 5,5 kg, bảo tồn thành công.
Tử cung và hai buồng trứng. Hiện bệnh nhân phục hồi tốt, có thể đi lại, vận động nhẹ nhàng, dự kiến.
Ra viện trong vài ngày tới. Theo đánh giá của các phẫu thuật viên, đây là khối u xơ tử cung kích.
Thước lớn nhất từng được phẫu thuật. Nếu không can thiệp cắt bỏ kịp thời, khối u xơ lớn lên sẽ.
Chèn ép các cơ quan niệu quản, trực tràng, bàng quang, gây nên những biến chứng nguy hiểm như xuất.
Huyết, thiếu máu nặng, thận ứ nước, nhiễm trùng đường tiết niệu, suy thận. Về lâu dài hơn có thể gây.
Ung thư hóa khối u ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh. Liên quan đến vụ phá rừng quy mô rất.
Lớn xảy ra tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk, sáng ngày 9 tháng 4, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk cho.
Biết, qua quá trình mở rộng kiểm tra hiện trường, các lực lượng chức năng đã xác định được diện tích.
Rừng bị phá là gần 400 hectare. Theo đó, sau khi tiếp nhận thông tin về vụ phá rừng, từ ngày 1 tháng 4.
Các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức kiểm tra, khám nghiệm hiện trường, đến nay đã xác.
Định được diện tích rừng bị phá là hơn 387 hectare ở các tiểu khu 205, 202.
Thuộc xã Ia Tờ Mốt, huyện Ia Súp quản lý bảo vệ. Thời gian phá rừng xảy ra vào khoảng nửa cuối tháng 3 năm 2022.
Hiện trường, nhiều khoảnh rừng đã bị phá trắng, hàng ngàn cây rừng đường kính từ 10 đến 20 cm bị.
Cưa hạ vẫn nằm la liệt. Trước vụ việc nghiêm trọng trên, UBND tỉnh đang tập trung chỉ đạo các cấp.
Ngành, lực lượng chức năng khẩn trương kiểm tra, đo đếm diện tích rừng bị tác động, tính toán chữ.
Lượng khối cây bị cưa hạ làm căn cứ để xử lý nghiêm vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.
Trong 3 tháng đầu năm 2022, Hải quan Hà Tĩnh đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 18 vụ buôn lậu.
Gian lận thương mại, trị giá hàng vi phạm và tiền phạt 123,7 triệu đồng.
Theo đó, với việc triển khai quyết liệt, đồng bộ nhiều giải pháp.
Quý I năm 2022, Cục Hải quan Hà Tĩnh thu ngân sách nhà nước đạt 2.390 tỷ đồng.
Tăng 78,76% so với cùng kỳ năm 2021, đạt 28,29% chỉ tiêu do Bộ Tài chính.
Hội đồng nhân dân tỉnh Hà Tĩnh giao, đặc biệt trong công tác chống buôn lậu và gian.
Lận thương mại 3 tháng đầu năm, đơn vị đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 18 vụ vi phạm.
Trị giá hàng vi phạm và tiền phạt 123,7 triệu đồng. Phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ 7 vụ buôn lậu, 3 vụ pháo nổ và 4 vụ trên 6 đối tượng tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy. Hiện Cục Hải quan Hà Tĩnh đang tiếp tục tập trung triển khai các kế.
Hoạch, chương trình công tác năm 2022 để hoàn thành các chỉ tiêu được giao ở mức cao nhất.
Sau thời gian dài tích cực điều tra, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận.
Điều tra, đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Trần Thị Hà.
Chú tỉnh Đồng Nai về tội cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua điều tra các vụ án trên địa bàn, công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai phát hiện Trần Thị Hà.
Đang có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ. Qua điều tra.
Cơ quan công an xác định bị can Hà cho nhiều người vay tổng số tiền hơn 2 tỷ.
Với lãi suất từ 134% đến 331% một năm, thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng. Vâng, thưa quý vị.
Lễ giỗ tổ năm nay do Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức được gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công.
Nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
10 năm sau khi được công nhận là di sản đại diện của nhân loại, chúng ta càng nhận ra sức mạnh của.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương đang được phát huy trong hiện tại và tương lai. Đó chính là sức mạnh.
Cội nguồn, quy tụ được sự đoàn kết các thế hệ người dân Việt Nam sinh sống ở mọi miền đất nước.
Kể cả kiều bào ta ở nước ngoài tham gia vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong không khí cả nước hướng về nguồn cội, bà Trịnh Thu Hương đã trở về cùng đoàn kiều bào hành.
Hương về núi thiêng Nghĩa Lĩnh để tưởng niệm các vua hùng. Những người con xa quê như bà.
Hàng năm bằng cách này hay cách khác đều tỏ lòng thành kính, tri ân đối với công lao dựng nước của các.
Bậc tiền nhân. Hôm nay là một điều rất may mắn và cảm động lắm. Tôi về đây được dâng hương những nén.
Tâm hương dâng lên giỗ tổ Vua Hùng. Cái cảm xúc đó vô cùng thiêng liêng, nó dâng trào ở trong trái tim của tôi.
Về đền Hùng là về nơi trung tâm của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương. Mỗi người dân Việt Nam hiểu sâu.
Hơn về ý nghĩa của hai chữ đồng bào. Theo đại diện khu di tích lịch sử Đền Hùng, năm nay dự báo sẽ.
Có khoảng hơn 30.000 du khách về với đền Hùng. Chúng tôi cũng đã sẵn sàng cho cái hoạt động đón.
Tiếp đồng bào và du khách về thăm viếng đền Hùng. Và cũng dự đoán rằng là năm nay thì sau một thời.
Gian mà dịch bệnh kéo dài thì cái tâm lý của người dân và cái ngày nghỉ được 3 ngày trong dịp giỗ tổ.
Hùng Vương thì đồng bào và du khách về thăm viếng đền Hùng sẽ tăng rất là nhanh. Thế thì để kịp thời.
Đáp ứng cũng như phục vụ được cái lượng du khách trở về Đền Hùng tăng như vậy thì chúng tôi cũng đã.
Kịp thời phối hợp với các lực lượng chức năng, các đơn vị liên quan để xây dựng các phương án giãn cách.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự và đón tiếp đồng bào du khách một cách thuận lợi và tốt nhất.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chí Bền, giám đốc xây dựng hồ sơ quốc gia trình UNESCO cho biết.
Một trong những tính riêng có, độc đáo để tín ngưỡng thờ cúng vua Hùng của Việt Nam được công.
Nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại là do tính cố kết cộng đồng.
Tức là không phải chỉ có riêng từ cái trung tâm là Phú Thọ, từ cái trung tâm ở núi Nghĩa Lĩnh thì nó.
Được truyền ra tất cả các địa phương. Bây giờ hầu hết các địa phương đều có đền thờ Hùng Vương ở Đắk Lắk.
Ở Đồng Nai và mới gần đây nhất là thành phố Cần Thơ.
Mà không phải chỉ có ở trong nước, người Việt Nam ở nước ngoài họ đều lập các đền thờ Hùng Vương.
Cái việc lan tỏa rộng rãi như vậy và cái cố kết cộng đồng như vậy thì rõ ràng là không phải tín.
Ngưỡng nào của các quốc gia cũng làm được. Việc UNESCO ghi nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng.
Vương ở Phú Thọ vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại đã khẳng định sự trường.
Tôn, đạo lý nhớ về nguồn cội, hòa hợp dân tộc có từ hàng ngàn năm nay của người Việt.
Nâng cao ý thức tôn trọng đối với sự đa dạng văn hóa và sự sáng tạo của người Việt.
Đó cũng chính là tiền đề để củng cố sức mạnh Việt Nam trong thời đại mới.
Nằm trong chuỗi lễ hội mừng giỗ tổ Hùng Vương tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Cà Mau.
Ngày hội bánh dân gian Nam Bộ với chủ đề Sắc màu phương Nam đã diễn ra sôi nổi, đậm đà bản sắc.
Đất và người miền Tây Nam Bộ. Ngày hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ hai diễn ra từ ngày 8 đến.
Ngày 12 tháng 4 với 85 gian hàng đến từ các địa phương trên địa bàn tỉnh và các khu vực Nam Bộ. Các gian hàng trưng.
Bày giới thiệu cùng với thưởng thức những loại bánh dân gian, món ăn đường phố, quà lưu niệm. Cùng với.
Đó là hội thi bánh, trình diễn bánh dân gian, chương trình văn nghệ và biểu diễn thời trang hàng.
Đêm. Hội thi bánh dân gian với sự tham gia của các đội thi đến từ các cơ quan doanh nghiệp, nghệ.
Nhân làm bánh dân gian các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long và các huyện.
Thành phố trên địa bàn tỉnh Cà Mau. Qua sự kiện này, ban tổ chức sẽ chọn ra 9 mâm bánh dân gian.
Ngon nhất, đặc sắc nhất và đẹp nhất để làm lễ dâng lên quốc tổ Hùng Vương từ nơi tổ chức sự kiện.
Đến đền thờ Vua Hùng, xã Tân Phú, huyện Thới Bình, đúng vào dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương, ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Hôm nay ngày 10 tháng 4, đông đảo người dân thành phố Hồ Chí Minh là các gia đình, các bạn trẻ không.
Đi du lịch xa mà đã chọn Thảo Cầm Viên và các điểm vui chơi giải trí trong thành phố làm điểm đến.
Để vui chơi trong ngày lễ. Hàng nghìn người dân đổ về Thảo Cầm Viên vui chơi trong ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Khoảng từ 7 giờ sáng đã có rất nhiều người đến đây tham quan. Tình trạng đông đúc quá tải được ghi.
Nhận tại các điểm giữ xe, cổng bán vé và những cổng chính vào các khu vui chơi giải trí. Nhiều gia.
Đình cho biết năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh, họ đã không lựa chọn đi chơi xa mà thay vào đó muốn.
Lựa chọn một địa điểm vui chơi có không khí thoáng đãng, gần gũi với thiên nhiên như ở thảo cầm viên.
Sài Gòn để đưa con nhỏ đi chơi. Đây cũng là một tín hiệu vui của thành phố Hồ Chí Minh sau.
Một thời gian dài trải qua đợt dịch Covid-19 mà các hoạt động vui chơi giải trí hầu như bị đóng.
Băng. Cuộc sống bình thường đã dần trở lại với thành phố vốn sôi động nhất cả nước từ trước đến nay.
Từ ngày 12 tháng 4, trường học tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ nhận tất cả trẻ.
Kể cả là ở độ tuổi nhà trẻ dưới 3 tuổi, học trực tiếp và tổ chức bán trú. Đây là nội dung thông.
Báo khẩn mà Ủy ban Nhân dân thành phố vừa gửi cho các quận huyện thành phố trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm yêu cầu tất cả các quận huyện thành phố Thủ Đức tổ chức.
Chăm sóc giáo dục trực tiếp cho tất cả trẻ mầm non học sinh từ lớp 1 đến lớp 12 theo hướng dẫn.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo. Trường học được yêu cầu triển khai các điều kiện đảm bảo an toàn phòng.
Chống dịch và an toàn trường học. Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ tổ chức học tập trực tiếp phù hợp với.
Từng cấp học, hoàn thành kế hoạch năm học đảm bảo chất lượng. Với thông báo trên của Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh, tất cả các trường tổ chức đón trẻ dưới 3 tuổi. Như vậy, hơn 1,7 triệu học.
Sinh thành phố đã đến trường đồng loạt. Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 350.000 trẻ bậc mầm non với.
Khoảng 3.100 trường nhóm trẻ, trong đó 2.500 cơ sở đã mở cửa. Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố.
Hồ Chí Minh còn giao Sở Y tế tiếp tục chỉ đạo trung tâm y tế tp Thủ Đức và các quận huyện.
Đơn vị liên quan phối hợp thực hiện công tác phòng chống dịch Covid 19 trong suốt quá trình dạy học trực tiếp.
Trong quý 2 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh tập trung đẩy nhanh các dự án hạ tầng trọng điểm như.
Vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua tại dự án. Đây là dự án quan trọng kết nối thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương và Long An.
Song song đó, thì thành phố sẽ đẩy mạnh các biện pháp để hỗ trợ cho doanh nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Về hạ tầng giao thông, đường vành đai 3 đi qua bốn địa phương thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Long An và Bình Dương.
Trong đó đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh là dài nhất và kinh phí lớn nhất.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải tp hcm nhận định, sau khi Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua.
Cùng với các địa phương thống nhất trình chính phủ, hoàn tất thủ tục trình Quốc hội trong kỳ họp sắp tới của Quốc hội.
Việc này nhằm phát triển hạ tầng giao thông, góp phần phát triển kinh tế xã hội của thành phố và cả vùng. Liên quan đến việc đầu tư các dự án vành đai thì thành phố Hồ Chí Minh là có 3 cái vành đai, là vành đai 2 là vành đai nội vùng, tức là kết nối trong nội thị thành phố.
Và vành đai 4 là vành đai ngoài, vành đai kết nối từ Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An. Thì cái đó thì hiện nay là cũng đang đề xuất chủ trương đầu tư. Cái này cũng là cơ chế liên vùng. Hội đồng nhân thành phố đã thông qua cái đầu tư dự án vành đai 3. Vành đai 2 thì đã thông qua cái giao nhiệm vụ chủ trương đầu tư, lập chủ trương đầu tư cho Sở Giao thông ba đoạn là đoạn 1, đoạn 2 và đoạn 4. Về kinh tế xã hội, thành phố Hồ Chí Minh đang phục hồi mạnh mẽ.
Tuy nhiên, thành phố cũng còn những khó khăn hạn chế như tổng mức bán lẻ dịch vụ tiêu dùng vẫn còn giảm.
Cho thấy sức mua chưa phục hồi hoàn toàn.
Chỉ số tiêu dùng bình quân tăng gấp đôi so với cùng kỳ.
Đây là yếu tố cần được quan tâm.
Trong thời gian sắp tới, ngành công thương thành phố sẽ triển khai nhiều kế hoạch thúc đẩy kinh tế thị trường.
Hỗ trợ doanh nghiệp cung ứng hàng hóa.
Cái giải pháp hỗ trợ cho doanh nghiệp từ cái khâu đầu tư vùng sản xuất, vùng nguyên liệu cho tới chế biến.
Và đặc biệt là cái khâu phân phối lưu thông hàng hóa.
Các cái đề án, đề tài trong lĩnh vực công thương như là thương mại điện tử.
Tập trung chủ yếu vô cái lĩnh vực bán buôn bán lẻ, phục vụ các cái kho bãi vân vân.
Đề án xuất khẩu và đặc biệt là cái đề án nâng chất cái hoạt động của chợ truyền thống.
Trong cái bối cảnh thích nghi dịch bệnh và cái xu hướng chuyển đổi số.
Đó là những cái việc mà tới đây ngành công thương sẽ phải tập trung.
Triển khai mạnh mẽ để mà hỗ trợ cho hoạt động sản xuất kinh doanh cũng như là hoạt động phân phối.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Điều kiện đủ để đạt được các mục tiêu của năm là nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Cải thiện và nâng cao hiệu lực hiệu quả của chính quyền cơ sở.
Mạnh mẽ cải thiện môi trường đầu tư, đồng thời cùng doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn.
Song song với đó là thúc đẩy chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động các cấp chính quyền.